Mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế và các đơn vị liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định truy nã đối với bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Căn cứ quyết định khởi tố bị can của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, đồng thời xác minh bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn vi phạm tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đã trốn vào ngày 19 tháng 6 năm 2021.
Chỗ ở trước khi trốn, căn hộ 1709 1710, trung cư Pacific Place số 83B.
Phố Lý Thường Kiệt, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho điều tra viên Nguyễn Anh Hào.
Địa chỉ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an số 47 Phạm Văn Đồng.
phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, số điện thoại 0916.
Tiếp theo là thông tin mới liên quan đến vụ việc ở.
Tỉnh thất Bồng Lai, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Cao Thị Cúc là chủ của khu đất tỉnh thất Bồng Lai.
Về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Liên quan vụ Tịnh thất Bồng Lai, trước đó cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Đã khởi tố bắt tạm giam ba bị can là Lê Thanh Nhất Nguyên sinh năm 1991.
Lê Thanh Tùng Dương sinh năm 1995 và Lê Thanh Hoàn Nguyên sinh năm 1990.
Bị can Lê Tùng Vân được tại ngoại để điều tra tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Vụ án này được phơi lộ từ việc các cơ quan của tỉnh Long An nhận được nhiều đơn tố cáo.
Của tổ chức cá nhân về hành vi sai phạm của một số trường hợp sinh sống tại hộ của bà Cao Thị Cúc.
Nơi tự xưng là Tỉnh Thất Bồng Lai, sau đó đổi tên thành Thiền A bên bờ vũ trụ.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An tiếp tục điều tra xử lý theo đúng.
Sau khi đâm chết người ở tỉnh Bình Thuận, đối tượng điều khiển xe đã bỏ trốn vào tp hcm.
Rồi ra công an đầu thú.
Vào tối ngày hôm qua, Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết đối tượng Phạm Văn Nam.
Sinh năm 1979, ngụ tại tỉnh Ninh Bình, đã đến công an thành phố Phan Thiết khai nhận hành vi.
Điều khiển ô tô đâm chết người tại khu vực bờ kè đường Phạm Văn Đồng, thành phố Phan Thiết.
Trước đó vào khoảng giờ 15 phút ngày 12 tháng 5, một nhóm người xảy ra mâu thuẫn.
Trước quán nhậu trên đường Phạm Văn Đồng.
Lúc này, một số người đã cầm ly cốc ghế ném vào chiếc ô tô hạng sang màu trắng.
Tài xế ô tô lao lên lề xoay vòng để truy đuổi những người đang ném ly về phía mình.
Sau khi xoay nhiều vòng, ô tô đâm trúng ông Hà Xuân Hải, sinh năm 1979, ngụ tại thành phố Phan Thiết.
Làm người này gục tại chỗ.
Nạn nhân sau đó được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau khi đâm chết người, Nam điều khiển xe ô tô rời khỏi hiện trường vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau nhiều giờ vận động, đến chiều ngày 12 tháng 5, Nam đã đến công an thành phố Phan Thiết đầu thú.
Sau khi tiếp nhận, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã bàn giao Nam.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận để điều tra theo thẩm quyền.
Từ cuộc điện thoại cầu cứu của cô gái bị khống chế giam giữ và bị đánh đập.
Lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Quảng Ngãi đã khẩn trương giải cứu cô gái.
Và bắt giữ được đối tượng hành hung.
Chiều ngày 12 tháng 5, cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp nhận cuộc điện thoại của một thiếu nữ khóc lóc cầu cứu.
Theo thiếu nữ này cho biết, bị một đối tượng khống chế 2 ngày và bị đánh đập dã man.
Cuộc điện thoại bị cúp đột ngột gây khó khăn cho việc tìm kiếm nạn nhân.